Cục Thông tin Đối ngoại Bộ Thông tin và Truyền thông vừa tổ chức hội nghị báo chí về nhân quyền và thông tin đối ngoại tháng 5 năm 2000.
Tại hội nghị, báo cáo về công tác nhân quyền trong tháng, đại diện Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ.
Thông tin về tình hình, hiệu quả công tác tuyên truyền về quyền con người, đồng thời cũng phản bác những thông tin sai lệch.
Luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Thông tin về Đại lễ Vesak 2019, đại diện Vụ Phật giáo, Ban Tôn giáo Chính phủ cho biết.
Đại lễ Vesak khẳng định sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đối với đời sống tôn giáo của nhân dân tại Việt Nam.
Qua đó phản bác luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch, các phần tử cực đoan thiếu thiện trí.
Đang lợi dụng những vấn đề tôn giáo nhằm kích động, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Xâm phạm đến chính sách tự do tôn giáo của Đảng và nhà nước ta.